Khẩn trương hoàn tất công tác chuẩn bị để thống nhất sử dụng một tài khoản duy nhất là VNeID trong thực hiện dịch vụ công trực tuyến từ ngày 1 tháng 7 tới.

Tuy nhiên, từ ngày 22 tháng 4.
Qua, Hà Nội đã bắt đầu triển khai thí điểm cấp.
Phiếu lý lịch tư pháp trên VNeID. Theo đó, công dân có thể yêu cầu cấp phiếu lý lịch tư pháp mọi lúc, mọi nơi, thanh toán trực tuyến mà không cần đến trực tiếp cơ quan có thẩm quyền. Theo thống kê, tổng số lượt sử dụng tài khoản định danh điện tử trên các cổng dịch vụ công đến nay là hơn 25 triệu lượt, lượt đăng nhập trên ứng dụng eTax của Tổng cục Thuế là hơn 2 triệu lượt và số lượt đăng nhập trên ứng dụng VSSID của Bảo hiểm xã hội Việt Nam là trên 10 triệu lượt. Tổng số tiền tiết kiệm được cho nhà nước ước tính 469 tỷ đồng. Với hệ thống dịch vụ công hiện nay, mỗi người dùng thường có nhiều tài khoản được cấp bởi các bộ, ngành, địa phương khác nhau, gây ra nhiều bất tiện như khó quản lý thông tin cá nhân, phải nhớ nhiều tài khoản giao dịch và mật khẩu.
Lâu nay, để có thể nộp hồ sơ, đăng ký các thủ tục hành chính qua cổng dịch vụ công, người dùng sẽ phải đăng nhập qua 3 phương thức, đó là tài khoản được đăng ký qua cổng dịch vụ công, tài khoản bưu điện hoặc là tài khoản VNeID.
Tuy nhiên, kể từ sau ngày 1 tháng 7 tới đây, chỉ thống nhất một phương thức, đó là dùng tài khoản VNeID.
Việc chuyển đổi này được đánh giá là cần thiết, vừa giúp giảm thời gian cho người dân, vừa thuận lợi hơn cho công tác quản lý, vận hành.
Hôm nay, anh Trần Quang Khải lên Ủy ban Nhân dân phường để làm thủ tục cấp giấy xác nhận tình trạng hôn nhân.
Tại đây, anh được hướng dẫn đăng ký trực tuyến.
Mặc dù có các cách thức khác nhau để đăng nhập cổng dịch vụ công thành phố Hà Nội.
Nhưng anh Khải đã sử dụng tài khoản VNeID vì nhận thấy sự tiện lợi hơn. Khi mà qua các hướng dẫn thao tác của mọi người thì mình thấy rằng đăng nhập và cách thao tác khá là dễ dàng đấy ạ. Thì sau này mình hy vọng là nếu.
Chỉ cần một cái tài khoản mà làm cho rất nhiều dịch vụ thì nó rất là tốt đấy. Khi mà làm đăng ký thủ tục bằng cái tài khoản dịch vụ công quốc gia thì nó cũng gặp rất là nhiều vấn đề. Ví dụ như là những cái thông tin của người dân, số thuê bao nó không phải là thông tin chính chủ, hoặc là cái số đăng ký, cái thông tin đăng ký với cả nhà mạng trước đây nó là số chứng minh nhân dân.
Thì tôi thấy là bây giờ người dân chỉ sử dụng cái tài khoản VNeID thì rất là tiện lợi.
Trên các hệ thống cổng dịch vụ công, công dân khi sử dụng tài khoản VNEID chỉ cần đăng nhập thông tin bằng số căn cước công dân.
Và mật khẩu trùng khớp với tài khoản VNeID hoặc quét mã QR code thông qua việc truy cập ứng dụng.
Ngay lập tức, tài khoản đã được định danh và đăng nhập.
Điều này giúp những người dân chưa có tài khoản trên dịch vụ công không phải thực hiện thêm bước đăng ký với nhiều yêu cầu thông tin khác nhau.
Bên cạnh đó, các bước thao tác được rút ngắn, nhanh chóng và đơn giản hơn với một trạm.
Hôm nay tôi lên phường thì là hệ thống các chú công an hướng dẫn làm cho cái VNeID này rất là cụ thể và rất là rõ ràng, dễ và thuận tiện hơn rất nhiều cho mọi phương tiện.
Với cái việc sử dụng cái tài khoản VNeID này thì nó sẽ.
Có một sự khác biệt rõ, đó là công dân sử dụng chính tài khoản của mình đã được định danh bởi dữ liệu dân cư của Bộ Công an.
Thứ hai nữa là với hiện trạng hiện nay thì Bộ Quốc gia cũng có cổng dịch vụ công, các tỉnh cũng có các cổng dịch vụ công.
Thì mỗi hệ thống thông tin cổng dịch vụ công đó phải tạo ra một kho tài khoản và quản trị cái tài khoản đó.
Thì với thực hiện cái liên kết cái tài khoản VNeID này thì sẽ chỉ có quản lý một kho duy nhất.
Đó là tài khoản VNeID để sử dụng.
Hiện hệ thống định danh và xác thực điện tử đã thu nhận trên 75,9 triệu hồ sơ đề nghị cấp tài khoản định danh điện tử.
Trong đó có hơn 70 triệu hồ sơ được phê duyệt.
Đã có 54,5 triệu công dân thực hiện kích hoạt tài khoản định danh và sử dụng thường xuyên.
Chính phủ đặt ra mục tiêu thống nhất sử dụng một tài khoản là VNeID trong thực hiện các thủ tục hành chính.
Kể từ ngày 1 tháng 7 năm 2024 là để tiết kiệm thời gian, chi phí cho người dân và nhà nước.
Vì vậy, từ nay đến thời điểm mùng 1 tháng 7, công tác thông tin truyền thông đang được đẩy mạnh.
Để người dân có thể hiểu rõ những tiện ích của tài khoản VNeID.
Chủ động cài đặt ứng dụng và sử dụng một cách thuần thục những tiện ích đáp ứng cho các nhu cầu của cuộc sống.
Tại phường Vĩnh Phúc, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội, số lượng người kích hoạt tài khoản VNEID đã đạt 90.
Để tất cả công dân trên địa bàn phường hiểu rõ được những tiện ích của VNEID.
Trong giải quyết thủ tục hành chính và dịch vụ công, một mô hình mang tên VNeID siêu ứng dụng, siêu tiện ích.
Được Ủy ban nhân dân phường dự kiến sẽ ra mắt vào cuối tháng 5 này.
Chúng tôi xác định mũi chủ công là bộ phận một cửa và cán bộ cảnh sát khu vực công an phường.
Vì vậy mà chúng tôi đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền trên tất cả các nền tảng ứng dụng thông tin tuyên truyền.
Như cổng thông tin điện tử của phường, rồi thì đặc biệt cái trang fanpage Tôi yêu phường Vĩnh Phúc.
Hiện nay chúng tôi cũng đang triển khai nghiêm túc đợt cao điểm để hướng dẫn người dân kích hoạt cài đặt tài khoản VNeID.
Lồng ghép với việc tuyên truyền về sử dụng tài khoản để đăng nhập dịch vụ công trực tuyến.
Tuy nhiên, quá trình thực hiện, công an phường vẫn còn gặp nhiều cái khó khăn trong việc thu nhận và kích hoạt tài khoản định danh điện tử.
Như một số người cao tuổi không dùng điện thoại, dùng điện thoại không có phần mềm smartphone.
Số trường hợp là KT2D không đi liên lạc được.
Chúng tôi xác định mỗi người dân đều có tài khoản.
VNID sẽ đem lại cho người dân nhiều tiện ích, giúp phát triển công dân số, xã hội số.
Nên chúng tôi luôn nỗ lực cố gắng tìm ra biện pháp khắc phục để không ai bị bỏ lại phía sau.
Phát huy vai trò của các tổ đề án 06 tại cơ sở, hiện lực lượng cảnh sát khu vực cũng đã thường xuyên tổ chức các buổi tuyên truyền.
Hướng dẫn trực tiếp đối với từng tổ trưởng tổ đề án về quy trình cũng như các thao tác sử dụng tài khoản VNEID.
Khi thực hiện dịch vụ công trực tuyến.
Thông qua việc sử dụng trên điện thoại di động.
Hoặc qua máy tính. Chúng tôi tranh thủ bằng cách là các hộ dân người ta đi làm nên là không thể nào.
Tiếp xúc được. Và với lại cái vai trò của tôi là tổ trưởng tổ đề án thì chúng tôi đi sát cùng với các đồng chí công an và đến từng nhà dân để vận động nhân dân. Chúng tôi bản thân là cảnh sát khu vực đã xuống dưới các địa bàn dân cư trực tiếp cùng với phối hợp cùng với các đồng chí cán bộ cơ sở trong tổ đề án 06 của khu dân cư cầm tay chỉ việc để hướng dẫn các đồng chí có thể thao tác được trực tiếp.
Ở trên điện thoại cũng như trên máy tính về thực hiện các dịch vụ công bằng tài khoản VNeID.
Qua đó thì từ đó các đồng chí cán bộ cơ sở cũng như trong tổ đề án 06 có thể hỗ trợ.
Phối hợp cùng cảnh sát khu vực để trực tiếp hướng dẫn tuyên truyền cho người dân.
Từ ngày 1 tháng 7, để truy cập cổng dịch vụ công được thuận tiện.
Người dân cần tiến hành đồng bộ.
Tài khoản và cập nhật đầy đủ thông tin cá nhân để xác thực với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Hiện hướng dẫn này đã có trên cổng dịch vụ công quốc gia để hỗ trợ công dân.
Tuy nhiên, việc sử dụng thống nhất tài khoản VNeID để đăng nhập sẽ khiến số lượng đăng nhập tăng mạnh mỗi ngày.
Điều này cũng đang đặt ra thách thức nhất định khi kết nối cơ sở dữ liệu và hạ tầng.
Đảm bảo việc sử dụng tài khoản VNEID được thông suốt.
Cái khó khăn mà đang bị vướng mắc mà tại sao chỉ có 9 trên 63 đơn vị.
Còn các đơn vị còn lại chủ yếu đó là vấn đề là về đảm bảo an toàn của cái hệ thống khi kết nối.
Vì sao? Tại vì khi cái này chúng ta sẽ phải hệ thống đó phải đảm bảo kết nối với cả dữ liệu dân cư là đảm bảo mức độ 3 và đảm bảo an ninh an toàn.
Bộ Công an đã tháo gỡ là báo cáo lên chỗ tổ đề án 06 Chính phủ để phối hợp với Bộ Thông tin Truyền thông.
Để tháo gỡ những cái vấn đề về đầu tư, cái định mức đầu tư hạ tầng công nghệ thông tin trong cái nghị định 73 của thông tin.
Để thuận tiện hơn cho các đơn vị đầu tư và nâng cấp hệ thống.
Các giải pháp an ninh an toàn như sử dụng các giải pháp sinh trắc học hay mã hóa tài khoản VNeID.
Cũng sẽ được Bộ Công an sớm triển khai nhằm tăng cường tính bảo mật, bảo vệ dữ liệu cá nhân của công dân.
Trong quá trình công dân sử dụng tài khoản định danh điện tử VNeID trong thực hiện thủ tục hành chính.
Từ khi ra mắt năm 2022, ứng dụng VNeID đã liên tục được nâng cấp.
Và mở rộng thêm nhiều tiện ích cho người dân và doanh nghiệp.
Với việc sử dụng thống nhất tài khoản định danh điện tử VNeID trong thực hiện thủ tục hành chính qua cổng dịch vụ công.
Sẽ nâng cao yếu tố xác thực, đảm bảo đúng người, đúng thông tin.
Đồng thời dữ liệu sẽ được dễ dàng liên thông giữa các hệ thống.
Đây cũng sẽ là một bước chuyển mới trong việc hiện đại hóa nền hành chính và xây dựng chính phủ số.
Và đến đây, phần trình bày của tôi ngày hôm nay cũng xin được tạm dừng.
Kèm tấm ảnh là bức điện với nội dung: tập thể cô giáo, thầy giáo và học trò trường cấp 2 xã Nam Liên, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An đã phấn đấu không ngừng, nâng cao chất lượng giảng dạy và học tập.
Tập thể giáo viên Nam Liên 4 năm liền được công nhận tổ lao động xã hội chủ nghĩa. Trường Nam Liên có nhiều học trò giỏi được Bác Hồ khen.
Những kỷ vật này luôn được nhà trường lưu giữ cẩn thận bằng niềm tự hào và trách nhiệm của những thầy và trò trên quê hương Bác. Em cảm thấy rất đỗi vinh dự và tự hào. Bức thư được viết vào ngày.
Tại cả nước đang hướng mình về ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh. Điều đó cũng nhắc nhở chúng em rằng chúng em luôn phải cố gắng học tập để xứng đáng với những mong mỏi của người. Trong năm học thì chúng tôi thường là tổ chức những cái buổi giáo dục truyền thống để cho các em hiểu được cái ý nghĩa của cái bức chân dung mà người gửi tặng.
Đồng thời cũng hiểu rõ cái mong muốn.
Cái lời đề tặng ở trong cái bức tranh, bức chân dung đó, đó chính là mong muốn thầy cô giáo cũng giống như các em học sinh nỗ lực không ngừng.
Hàng năm cứ vào dịp này, đoàn cựu thanh niên xung phong phường Trung Đô, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An lại tổ chức về thăm quê Bác.
Họ cũng như nhiều người dân trên cả nước, về đây mỗi người đều mang cho mình một cảm xúc.
Nhưng tất cả đều dành tình yêu lớn lao đối với vị lãnh tụ thiên tài của dân tộc Việt Nam.
danh nhân văn hóa thế giới hồ chí minh
Thế giới Hồ Chí Minh. Trong phần tiếp theo của bản tin, tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thanh Long, cựu Bộ trưởng Bộ Y tế 17 năm tù về tội nhận hối lộ.
Pháp tiêu diệt đối tượng có vũ trang phóng hỏa một giáo đường do.
Bị cáo Phạm Duy Tuyến, cựu giám đốc CDC Hải Dương được tòa phúc thẩm chấp nhận kháng cáo, giảm 1 năm, còn 12 năm tù về tội nhận hối lộ.
Đối với bị cáo Phan Quốc Việt, tòa phúc thẩm nhận định hành vi sai phạm của Tổng Giám đốc Việt Á xuyên suốt vụ án có tình tiết tăng nặng.
Do vậy, tòa không chấp nhận kháng cáo của bị cáo Việt, tuyên y án sơ thẩm mức án tổng cộng 29 năm tù về hai tội danh vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và đưa hối lộ.
Liên quan đến vụ khai thác khoáng sản trái phép tại huyện Hàm Tân do đối tượng Nguyễn Hữu Chính, 34 tuổi, trú xã Sơn Mỹ, huyện Hàm Tân cầm đầu.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Thuận đã khởi tố bắt tạm giam đối với Phan Đình Trọng Huy, 31 tuổi, Lê Hoàng Khôi, 30 tuổi, Nguyễn Thành Công, 23 tuổi, đều trú huyện Hàm Tân và Nguyễn Văn Trung, 31 tuổi, trú huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu để điều tra về tội vi phạm quy định về khai thác tài nguyên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận cũng đã khởi tố Nguyễn Hữu Chính cùng với tội danh trên.
Từ tháng 8 năm 2023 đến thời điểm bị bắt, Chính cùng với các đồng phạm đã có hành vi khai thác cát trái phép đưa về các bãi tập kết ở xã Sơn Mỹ.
Sau đó dùng xe tải ben vận chuyển đến xã Bình Châu, huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu để tiêu thụ.
Tổng khối lượng khoáng sản đã khai thác trái phép là trên 25.000 mét khối.
Qua quá trình điều tra xác định, bốn đối tượng Trung, Khôi, Công và Huy có vai trò đồng phạm giúp sức tích cực cho Chính trong việc cảnh giới, khai thác cát và vận chuyển cát đi tiêu thụ.
Khám xét nơi ở của Trung và Huy, cơ quan chức năng đã thu giữ hai phương tiện cùng với nhiều tang vật có liên quan đến vụ án.
Trước đó, Chính đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hàm Tân khởi tố và bắt tạm giam để điều tra về tội vi phạm các quy định về sử dụng đất đai.
Hiện vụ việc vẫn đang được tiếp tục mở rộng để điều tra làm rõ.
Trọng và đưa hối lộ. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Ngãi cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án tai nạn đường thủy tàu kéo xà lan bị chìm khiến 4 người tử vong, 5 người bị thương xảy ra vào ngày 24 tháng 4 vừa qua. Theo đó, vào khoảng 4 giờ sáng ngày 24 tháng 4, tàu LA 06695 kéo theo xà lan LA 06883 đi theo hướng từ Kỳ Hà, Quảng Nam đến huyện Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi, chở khoảng 1.236 tấn đá hộc thì bất ngờ gặp sự cố gây chìm tàu kéo tại địa điểm cách bờ biển huyện đảo Lý Sơn 3 hải lý. Vụ tai nạn làm 4 người chết và 5 thuyền viên vẫn đang mất tích. Ngay sau khi vụ việc xảy ra, Phòng Cảnh sát Hình sự đã nhanh chóng vào cuộc, phối hợp với các lực lượng chức năng khác điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa vừa thi hành lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp đối với hai đối tượng Mai Ngọc Như Ý, 24 tuổi và Nguyễn Bảo Tịnh, 27 tuổi, cùng trú thành phố Nha Trang để điều tra hành vi hủy hoại tài sản.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận Mai Ngọc Như Ý có quan hệ yêu đương với chị Trần Huỳnh Như Ý, buồn bực vì bị chị Ý chia tay, đối tượng đã rủ Nguyễn Bảo Tịnh mua xăng đến đốt nhà bạn gái cũ.
Hậu quả gây cháy, thiệt hại tài sản cho gia đình nạn nhân hơn 10 triệu đồng.
Gây rối trật tự công cộng, 6 đối tượng sinh sống trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh đã bị công an thành phố Hạ Long tạm giữ hình sự để xử lý nghiêm trước pháp luật.
Gần 2 giờ sáng ngày 12 tháng 5 năm 2024, nhóm đối tượng do Đỗ Tùng Dương cầm đầu tụ tập một nhóm đi trên 10 xe mô tô mang theo dao phóng lợn, kiếm tự chế, vỏ chai bia.
Gây rối trật tự công cộng, các đối tượng lạng lách đánh võng khi bị chòng ghẹo đã dùng dao phóng lợn đâm một thanh niên khiến nạn nhân phải đi cấp cứu.
Tại cửa khẩu quốc tế Cầu Treo, Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Tĩnh chủ trì phối hợp với Hải quan tỉnh bắt quả tang 4 đối tượng đi trên xe ô tô bán tải nhập cảnh từ Lào về Việt Nam.
Có hành vi vận chuyển trái phép 4 kg vàng loại 4 số 9 không có giấy tờ hợp pháp.
Qua khai thác ban đầu đối với 4 đối tượng trên, có 3 đối tượng trú ở tỉnh Hải Dương và một đối tượng trú tại tỉnh Đắk Lắk.
Các đối tượng khai số tang vật trên mua từ thủ đô Viêng Chăn, Lào với giá là 7 tỷ 200 triệu đồng để đưa về Việt Nam bán kiếm lời.